Tiếp tục là thông tin về các vụ án mạng mà đau lòng là hung thủ và nạn nhân đều có mối quan hệ là cha con.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đang điều tra vụ án mạng.
Khiến một người tử vong xảy ra tại xã Thanh Định, huyện Định Hóa.
Vào chiều ngày 23 tháng 5, Công an huyện Định Hóa nhận được tin báo từ người dân.
Về việc một người đàn ông ở xã Thanh Định bị sát hại.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định tử vong với nhiều vết thương ở phần đầu.
Lực lượng công an đã khẩn trương xác minh truy xét, bắt giữ nghi phạm là Nguyễn Văn Long, là con đẻ của nạn nhân.
Và thu giữ hung khí gây án. Được biết, Nguyễn Văn Long thần kinh không bình thường.